Tại Hà Nội trong ngày hôm qua mùng 2 tháng 6 thì nhiệt độ cao nhất đã chạm ngưỡng 40 độ C.
Đây là mức nhiệt cao nhất từ đầu mùa đến nay.
Trước nhu cầu sử dụng điện tăng cao, các đơn vị thuộc Tổng công ty Điện lực Hà Nội.
Đã phải liên tục tăng cường lực lượng, tổ chức ứng trực vận hành, đảm bảo điện cho khách hàng.
Trong những ngày có nhiệt độ cao, hạn chế tối đa tình trạng mất điện.
Khu vực làng 86, phường Giáp Bát, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, chỉ cách đây 3 ngày.
Đội quản lý điện 1 Công ty Điện lực Hoàng Mai kiểm tra công suất của máy biến áp.
Khả năng mang tải mới chỉ đạt 39.
Thế nhưng trong ngày 1 tháng 6 thì phụ tải đã tăng đột biến lên tới 85.
Với phụ tải tăng đột biến, ngay trong ngày 2 tháng 6, đội quản lý 1 đã thực hiện gấp phương án thi công san tải.
Đường trục hạ thế cho lưới điện của trạm biến áp để hạ phụ tải của đường trục, tránh tổn thương đường dây.
Mặc dù thực hiện thi công san tải nhưng đặc biệt không cắt điện tại khu vực.
Trên địa bàn phường Giáp Bát này thì mật độ dân số là đông và phụ tải thì tăng cao.
Đấy thì là khi đội quản lý điện đã lập các phương án từ trước để xin các.
Cung cấp các vật tư để kéo cái đường trục này để cung cấp cho người dân cái điện ổn định.
Cả ngày lẫn đêm 24 giờ.
Và chúng tôi trong những ngày nắng nóng này.
Thì chúng tôi cũng đảm bảo quân số đi làm đầy đủ và làm tăng ca vào buổi đêm.
Công ty Điện lực Hoàng Mai với đặc thù là quận mới thành lập, tốc độ đô thị hóa cao.
Nhiều nhà cao tầng đang gây sức ép vô cùng lớn lên hệ thống truyền tải điện.
Theo báo cáo của công ty điện lực Hoàng Mai, dự báo sản lượng điện bình quân sử dụng mùa hè năm nay tăng khoảng 70%.
Có thời điểm sản lượng điện sẽ tăng gấp đôi so với năm 2015.
Mặc dù người dân tự ý thức sử dụng điện tiết kiệm.
Nhưng do thời tiết nắng nóng gai gắt nên cũng chỉ hạn chế được phần nào.
Gia đình sử dụng rất nhiều điện, lượng điện tiêu thụ gấp mấy lần ngày bình thường.
Thời tiết nóng thế này thì mình càng cần phải có điện, mất điện thì lại càng thì quá là nguy hiểm.
Kể cả nó tiêu thụ nhiều tiền điện hơn mọi khi nhưng vẫn phải có nhu cầu sử dụng nhiều.
Lúc nào 24 trên 24 quạt lúc nào phải bật, còn điều hòa là phải bật cả đêm.
Vào những ngày này.
Thời tiết của Hà Nội vô cùng khắc nghiệt, tuy nhiên trước diễn biến phụ tải tăng đột biến.
Những người công nhân ngành điện liên tục tăng cường lực lượng, tổ chức ứng trực vận hành.
Bảo đảm điện cho khách hàng trong những ngày có nhiệt độ cao.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam khuyến cáo các cơ quan, công sở và người dân cần triệt để sử dụng.
Tiết kiệm và hiệu quả, nhất là khi diễn biến thời tiết nắng nóng kéo dài.